Đại đã chủ trì phiên họp thứ tư của Ban chỉ đạo đề án. Tham dự phiên họp có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ trực thuộc Bộ. Về phía khách mời có đồng chí Lê Quang Vĩnh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng. Trình bày báo cáo tiến độ nghiên cứu và tiếp thu, giải trình ý kiến tham gia đề án.
Thiếu tướng Hoàng Đức Lừng, Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ, Thường trực Tổ biên tập đề án cho biết căn cứ kết luận của Ban chỉ đạo.
Ý kiến tham gia của các đồng chí thành viên ban chỉ đạo tại phiên họp lần thứ ba và các ý kiến tham gia bằng văn bản.
Thường trực tổ biên tập đã tiếp thu chỉnh lý dự thảo đề án.
Ngày 11 tháng 10, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo đề án.
Đã chủ trì hội thảo lấy ý kiến góp ý của các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao trong Công an Nhân dân.
Các chuyên gia, nhà khoa học trong Công an Nhân dân.
Thường trực tổ biên tập sẽ tiếp thu, chỉnh lý cùng với ý kiến tham gia của ban chỉ đạo tại cuộc họp này.
Các đại biểu tham dự phiên họp lần thứ tư cũng đã thảo luận sôi nổi, thẳng thắn, góp ý cụ thể vào dự thảo đề án, dự thảo tờ trình, nghị quyết.
Trong đó nhấn mạnh bốn tiêu chí cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại phải được xây dựng thống nhất, đồng bộ.
Không chỉ chú trọng về đầu tư trang thiết bị, phương tiện phục vụ chiến đấu, mà phải đổi mới về tư duy, phương pháp công tác công an.
Phát biểu kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tổ biên tập Văn phòng Bộ Công an, ban nghiên cứu chuyên đề giúp việc Bộ trưởng.
Và các đơn vị liên quan đã phối hợp chặt chẽ với thường trực tổ biên tập. Đến nay đã có hệ thống tài liệu tương đối đầy đủ.
Đồng thời trân trọng cảm ơn đồng chí Lê Quang Vĩnh đã tham dự các phiên họp và đóng góp nhiều ý kiến chất lượng, hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Ban chỉ đạo cơ bản thống nhất ý kiến tiếp thu giải trình của các đại biểu.
Đồng thời yêu cầu thường trực tổ biên tập trên cơ sở ý kiến phát biểu của thành viên ban chỉ đạo hôm nay.
Kết hợp với ý kiến của các nhà khoa học, tiếp tục bổ sung hoàn thiện dự thảo đề án, dự thảo tờ trình, nghị quyết.
Cùng với ba cái văn bản mà rất quan trọng trình ra hôm nay.
Thì tôi đề nghị các đồng chí trong ban biên tập cũng như là các đồng chí trong ban chỉ đạo.
Được phân công về các cái dự án thành phần, các cái tài liệu để tham khảo đấy.
Như các đồng chí nói là lấy cái hệ thống các cái chủ trương chính sách của Đảng, nhà nước.
Chỉ đạo với công an từ trước đến giờ. Thì cái này là cũng hệ thống rồi.
Để các đồng chí thấy được quá trình phát triển lên cái sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Những các yêu cầu.
Và quá trình chúng ta tổ chức thực hiện triển khai những cái vấn đề này.
Và cái tài liệu mà nghiên cứu tham khảo, tiếp thu chọn lọc kinh nghiệm.
Xây dựng lực lượng của an ninh tình báo cảnh sát của một số nước.
Cái thứ ba là về cái nghiên cứu xây dựng 8 cái đề án thành phần và 14 cái chuyên đề.
Của các cái đơn vị ở đây, các đồng chí là những thành phần không thể thiếu được.
Người ta thấy lên là không phải chỉ có bộ, không phải là một cách.
Cái lực lượng này cũng rất là đồng bộ.
Thời gian không còn nhiều, Bộ trưởng đề nghị thành viên ban chỉ đạo phát huy tinh thần trách nhiệm.
Tập trung hoàn thành công việc đảm bảo đúng tiến độ, hướng tới hoàn thiện các dự thảo đề án lần thứ 5.
Trình Đảng ủy Công an Trung ương, Ban chỉ đạo cho ý kiến trước khi trình Bộ Chính trị xem xét phê duyệt.
Để hỗ trợ động viên đoàn cán bộ công nhân viên bệnh viện 198 tăng cường.
Tại Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc của Bộ Công an vào ngày mai.
vào chiều nay cục an ninh chính trị nội bộ đã đến trao tặng cho bệnh viện một trăm chín mươi tám
198 một số lượng thuốc và vật tư y tế phục vụ công tác chống dịch covid.
Tại Bệnh viện 198 Bộ Công an, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã trao tặng thuốc và vật dụng y tế gồm.
5 khẩu trang thường, 270 khẩu trang N95, 135 bộ quần áo bảo hộ loại cấp độ.
Ba, 135 bộ quần áo bảo hộ loại cấp độ 1, 2 và nhiều loại thuốc, vật dụng y tế khác.
Tổng trị giá quà tặng trên 80 triệu đồng.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo trong toàn thể cán bộ chiến sĩ của cục.
Trong đó hai cái lực lượng nòng cốt là đoàn thanh niên và hội phụ nữ phải là tích cực.
Có những hoạt động hướng về các lực lượng chống dịch.
Với cái tình cảm, với cái tinh thần của ít lòng nhiều, chúng tôi được chia sẻ.
Được chung tay góp sức để thực hiện tốt cái công tác chống dịch.

Những phần quà thiết thực, ý nghĩa này, Cục An ninh Chính trị Nội bộ mong muốn sẽ góp phần động viên tinh thần.
Tiếp thêm sức mạnh, ý chí, bản lĩnh để các y bác sĩ vượt qua những khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Hôm nay, theo chỉ đạo của Bộ Công an, Bệnh viện 199 tại thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ xuất quân đợt 3.
Chi viện cho bệnh viện giã chiến của Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đợt này có 20 y bác sĩ lên đường hỗ trợ công tác điều trị bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Đoàn y bác sĩ chi viện đợt 3 gồm 8 bác sĩ và 12 điều dưỡng.
Toàn bộ các thành viên đã hoàn thành đủ hai mũi vaccine phòng Covid 19.
Đoàn y tế bệnh viện 199 khởi hành từ ngày 12 tháng 10, ngay khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ nhận nhiệm vụ hỗ trợ tại Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, Bộ Công an.
Trải qua nhiều đợt chi viện, hỗ trợ chống dịch, đặc biệt là trực tiếp tham gia điều trị bệnh nhân nhiễm Covid-19 nặng.
Đội ngũ y bác sĩ bệnh viện 199 luôn chú trọng công tác trao đổi chuyên môn, bài học kinh nghiệm từ thực tiễn.
Chuyển giao quy trình khám chữa bệnh hiệu quả nhằm điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Lần này chúng tôi thay quân thì các đồng chí điều trị cũ rất là có kinh nghiệm và chúng tôi thì sẽ trao đổi với nhau.
Về chuyên môn cũng như bàn giao về các quy trình khám chữa bệnh, điều trị bệnh nhân.
Do đó thì cái kinh nghiệm điều trị các bệnh nhân covid nặng cũng được nâng lên cao.
Và chúng tôi thì rất là quyết tâm để mà điều trị thật tốt.
Cho bệnh nhân tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là trong thời gian tới thì chúng tôi hy vọng rằng là tỷ lệ nhiễm Covid cũng sẽ giảm đi.
Và số bệnh nhân nặng cũng sẽ giảm.
Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc hiện vẫn đang điều trị cho hơn 100 bệnh nhân.
Trong đó có đến 45 bệnh nhân diễn tiến nặng.
Vậy nên đội ngũ y bác sĩ lên đường đợt này chủ yếu tập trung chuyên môn về lĩnh vực hồi sức cấp cứu.
Xác định những khó khăn trong cuộc chiến Covid-19 còn dài phía trước.
Những y bác sĩ lên đường hôm nay đều trong tâm thế sẵn sàng, quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Thời gian qua tôi cũng đã chứng kiến những đồng đội tôi đã đi vào thành phố Hồ Chí Minh chống dịch trong hai đợt đầu.
Thì đợt này thì cái dịch Covid thì nó vẫn còn kéo dài và vẫn còn những cái diễn biến phức tạp.
Vì vậy tôi hôm nay sẽ đi cái chống dịch đợt 3 với những cái tâm thế là quyết thắng.
Sẽ chống dịch Covid và mong sao cho cái thành phố Hồ Chí Minh cũng như cả nước là vượt qua cái sóng đại dịch Covid lần thứ tư này.
Tổng cộng trong 3 đợt chi viện, Bệnh viện 199 đã đưa 90 cán bộ chiến sĩ.
Y bác sĩ vào thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ chống dịch.
Có mặt mọi lúc, mọi nơi khi Tổ quốc, nhân dân cần.
Những chiến sĩ khoác lên mình sắc phục blue trắng luôn quyết tâm sát cánh cùng nhân dân vượt qua khó khăn này.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thành phố Hải Phòng tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học cấp Bộ Quốc phòng.
Đường Hồ Chí Minh trên biển, kỳ tích lịch sử và bài học đối với sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh trên biển 23 tháng 10 năm 1961, 23 tháng 10 2021.
Với chủ đề Đường Hồ Chí Minh trên biển, kỳ tích lịch sử và bài học đối với sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Thảo khẳng định và làm rõ chủ trương xây dựng tuyến chi viện chiến lược đường Hồ Chí Minh trên bộ và trên biển.
Là thành công lớn trong lãnh đạo.
Chỉ đạo cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm, vận dụng vào phát triển lý luận nghệ thuật quân sự Việt Nam hiện đại.
Và trong huấn luyện đào tạo cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân Việt Nam, tuyên truyền, giáo dục, khơi dậy.
Và bồi đắp tinh thần yêu nước của quân và dân cả nước.
Hội thảo cũng nhằm tôn vinh, tri ân những cống hiến, hy sinh to lớn của các thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ đoàn tàu không số đã làm nên trang sử oanh liệt của dân tộc.
Đại diện lãnh đạo Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam cho biết, điểm mới của hội thảo lần này là cách tiếp cận.
Chủ đề, nội dung khai thác theo chiều dọc của tuyến đường từ Bắc vào Nam.
Hội thảo lần này cũng công bố thêm một số tư liệu về đường Hồ Chí Minh trên biển.
Được khai thác từ các nguồn tài liệu nước ngoài trong thời gian gần đây.
Đến nay, ban tổ chức hội thảo đã nhận được 86.
Tham luận, trong đó có tham luận của các đồng chí Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị.
Các tổng cục, quân khu, quân binh chủng và các tác giả trong và ngoài quân đội.
Hội thảo khoa học dự kiến được tổ chức ngày 19 tháng 10 bằng hình thức trực tuyến.
Kết nối 26 điểm cầu, điểm cầu chính tổ chức tại thành phố Hải Phòng.
Thưa quý vị, tội phạm ma túy, loại hình tội phạm ngày càng có xu hướng gắn kết và có tổ chức cao.
Có sự móc nối giữa các đối tượng, các địa bàn bản địa và quốc tế để mua bán vận chuyển ma túy.
Do đó, không một quốc gia đơn lẻ nào có thể giải quyết được vấn đề này và hợp tác quốc tế trong phòng chống ma túy.
Là một đòi hỏi tất yếu mà các quốc gia cần quan tâm và đẩy mạnh.
Từ thực tế này, thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam đã trở thành một trong những thành viên tích cực.
Của nhiều tổ chức và hiệp hội, tăng cường đấu tranh quyết liệt, luôn coi trọng hợp tác quốc tế về phòng chống ma túy.
Trong đó cơ chế hợp tác cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy hay còn gọi là AMMD.
Đã một lần nữa khẳng định vai trò của Việt Nam, góp phần thúc đẩy tăng cường sự hợp tác quốc tế.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy hiện nay.
Tại Campuchia, vào tháng 4 năm 2012, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 20.
Các nguyên thủ các nước thành viên ASEAN thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo ASEAN.
Về một ASEAN không có ma túy vào năm 2025.
Hiện nay, các nước trong khu vực đã thống nhất tổ chức hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN.
Về vấn đề ma túy, gọi tắt là
Mmd định kỳ, tổ chức luân phiên 2 năm một lần.
Đến nay, AMMD đã tổ chức thành công 6 kỳ hội nghị.
Việt Nam đã đăng cai tổ chức thành công hội nghị AMMD lần thứ 6 vào năm hai nghìn.
Trong đó đã thông qua 4 văn kiện quan trọng làm cơ sở đẩy mạnh hơn nữa.
Hợp tác về vấn đề ma túy giữa các nước trong khu vực.
Với trách nhiệm của một nước thành viên thì Việt Nam đã và đang đẩy mạnh các giải pháp toàn diện.
Cân bằng và lồng ghép việc thực hiện.
Các văn kiện chung của khu vực với việc xây dựng chương trình phòng chống ma túy quốc gia.
Theo kế hoạch của Chính phủ, sửa đổi bổ sung luật phòng chống ma túy.
Nhằm ứng phó hiệu quả với sự thay đổi của tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy.
Dành ưu tiên cao trong việc triển khai các giải pháp ngăn chặn hiệu quả hoạt động.
Mua bán, vận chuyển ma túy bất hợp pháp qua biên giới đường bộ, đường thủy và đường hàng không.
Triển khai đồng bộ các giải pháp tuyên truyền, giáo dục.
Phòng ngừa, đa dạng và xã hội hóa các mô hình điều trị cai nghiện.
Và kiểm soát chặt chẽ các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy.
Hội nghị AMMD đưa ra định hướng chính trị và chiến lược cho các nước ASEAN.
Trong đấu tranh chống lạm dụng và mở rộng thị trường các loại ma túy bất hợp pháp.
Chỉ đạo các nước ASEAN thực hiện các biện pháp phòng chống ma túy.
Hướng tới mục tiêu một ASEAN không ma túy.
Và tại hội nghị AMMD 7 dự kiến tổ chức từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 10.
Các nước sẽ tiến hành đánh giá việc thực hiện hai kế hoạch hành động.
Về kế hoạch hợp tác ASEAN về phòng chống sản xuất mua bán trái phép ma túy.
Tại khu vực Tam Giác Vàng giai đoạn 2020-2022 và kế hoạch hành động ASEAN.
Phấn đấu bảo vệ cộng đồng chống ma túy trái phép giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Trên cơ sở kết quả báo cáo lần này, các nước thành viên ASEAN sẽ có những điều chỉnh.
Và định hướng nhằm tăng cường nỗ lực và hợp tác để triển khai.
Các lĩnh vực ưu tiên trong phòng chống ma túy phù hợp với tình thực tiễn của khu vực.
Ngoài ra thì cơ chế hợp tác AMMD cũng hỗ trợ tăng cường hợp tác song phương, đa phương.
Giữa Việt Nam với các nước trong khu vực về phòng chống ma túy.
Qua các kỳ hội nghị, trên cơ sở các nội dung được thông qua.
Sẽ góp phần củng cố thêm quan điểm lập trường chung về công tác phòng chống ma túy của khu vực.
Đây cũng là cơ sở để mỗi nước triển khai kế hoạch xây dựng chiến lược.
Phòng chống ma túy của trong nước, đưa ra những sáng kiến đề xuất ở tầm khu vực.
Nhằm giải quyết tình trạng sản xuất, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Liên khu vực, xuyên quốc gia mà tất cả các nước thành viên đều phải quan tâm.
Trên cơ sở là các quốc gia thành viên ASEAN, tại hội nghị AMMD lần thứ.
Bảy, Bộ Công an Việt Nam dự kiến đưa ra 6 giải pháp nâng cao hiệu quả hợp tác phòng chống ma túy trong khu vực.
Trong đó, việc chủ động thích ứng trong trạng thái bình thường mới.
Đặt ra nhiều yêu cầu tăng cường hợp tác với các nước đối với năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Hỗ trợ trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật đáp ứng công tác phòng chống ma túy.
Đồng thời tiếp tục thể hiện sự đoàn kết, thống nhất đối với chính sách kiểm soát ma túy toàn cầu.
Đóng góp tiếng nói, xây dựng vào nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Hội nghị các bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy AMMD lần thứ 7 sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Campuchia là đơn vị đăng cai tổ chức AMMD. Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn và một số đại diện đơn vị trong và ngoài Bộ Công an sẽ tham dự hội nghị AM.